Hãng tin Kyodo dẫn tuyên bố của chính phủ Nhật Bản cho biết.
Hai tên lửa do Triều Tiên phóng đi vào chiều ngày 15 tháng 6.
Đã rơi xuống vùng đặc quyền kinh tế EEZ của Nhật Bản.
Tokyo đã lên tiếng phản đối vụ phóng.
Trong khi đó, theo hãng tin Yonhap, thông báo mới nhất của quân đội Hàn Quốc cũng xác nhận.
Triều Tiên đã phóng hai tên lửa đạn đạo tầm ngắn ra vùng biển phía đông của nước này.
Hội đồng tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc JCS đã phát hiện các vụ phóng.
Được thực hiện tại khu vực Sunan ở Bình Nhưỡng vào lúc 19 h 25 và 19 h 37 theo giờ địa phương.
Tức là 17 h 25 và 17 h 37 phút theo giờ Hà Nội.
Vụ phóng mới nhất của Triều Tiên diễn ra trong bối cảnh Mỹ và Hàn Quốc.
Vừa kết thúc cuộc tập trận bắn đạn quy mô lớn nhất.
Cũng là cuộc tập trận đầu tiên kiểu này trong vòng 6 năm vừa qua.
Tại thao trường Pocheon, cách biên giới liên triều 25 km.
Cuộc tập trận nhằm kỷ niệm 70 năm thành lập liên minh giữa hai nước.